Thưa quý vị, mới đây tại phiên họp với Chính phủ, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã đề nghị các địa phương.
Không quy định học sinh phải xét nghiệm sàng lọc trước khi đến trường, lớp.
Chỉ xét nghiệm với những trường hợp có triệu chứng nghi nhiễm hoặc dấu hiệu dịch tễ tiếp xúc với F.
Trong báo cáo của Bộ Giáo dục và Đào tạo, nhiều địa phương có số ca mắc COVID-19 là giáo viên học sinh.
Tăng khi mở cửa trường học. Trong số những nơi đã có thống kê, Hải Phòng có số ca mắc cao.
Sau Tết Nguyên đáng là 9.649 ca, kế tiếp là Thanh Hóa với 2.359 ca.
Tại Hà Nội tuy chưa công bố số liệu thống kê, nhưng có những trường có đến hàng chục ca nhiễm.
Sau khi học sinh trở lại trường chỉ một tuần.
Tại cuộc họp trực tuyến với 63 tỉnh thành phố nhằm đánh giá tình hình mở cửa trường học của các địa phương.
Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, một số cơ sở giáo dục còn lúng túng khi xử lý các trường hợp.
Học sinh là F0 F1 phát hiện tại gia đình hoặc tại trường học.
Việc khoanh vùng xác định F1 chưa hợp lý dẫn đến nhiều học sinh phải nghỉ học trên lớp.
Chuyển sang học trực tuyến vì trong lớp có f.
Cá biệt, có nơi cho cả lớp hoặc cả khối dừng học trực tiếp khi phát hiện F trong một lớp.
Một số địa phương yêu cầu 100% học sinh phải xét nghiệm COVID-19 trước khi đến trường học trực tiếp.
Phần lớn kinh phí do phụ huynh chi trả, gây phản ứng không cần thiết.
Trước ý kiến của các địa phương.
Thứ trưởng Bộ Y tế.
Nguyễn Trường Sơn nêu rõ, Bộ Y tế đã có hướng dẫn về việc điều chỉnh định nghĩa ca bệnh COVID-19.
Quy định thời gian điều trị cách ly, xét nghiệm đối với các ca mắc, trường hợp F1.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn nêu rõ, đề nghị lãnh đạo các địa phương.
Sở Y tế cũng như Sở Giáo dục và Đào tạo không quy định học sinh phải xét nghiệm sàng lọc trước khi đến trường lớp.
Chỉ xét nghiệm với những trường hợp có triệu chứng nghi nhiễm hoặc dấu hiệu dịch tễ tiếp xúc với F.
Không có sự khác biệt nào về nguy cơ lây nhiễm cho học sinh học một buổi, hai buổi hoặc bán trú.
Vì vậy, các trường học đủ điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch có thể tổ chức học bán trú cho học sinh.
Để tạo thuận tiện, giảm phiền hà cho phụ huynh và gia đình, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn nói.
Bộ Y tế sẽ sớm có hướng dẫn về chăm sóc, điều trị cho học sinh mắc covid mười chín.
Nhằm tạo sự an tâm cho phụ huynh và xã hội.